Đã có hơn 10.310 ca mắc COVID-19 được điều trị khỏi.
Và chỉ trong ngày hôm qua đã có thêm gần 27.360 người được tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Như vậy là tổng cộng nước ta đã thực hiện tiêm chủng hơn 4 261 liều vaccine phòng COVID-19.
Về diễn biến dịch bệnh, sáng nay Bộ Y tế cho biết có thêm 2.472 ca mắc mới.
Và 626 ca thành phố Hồ Chí Minh đăng ký bổ sung, trong đó có 2.454 ca ghi nhận ở trong nước.
Nhiều nhất vẫn là tại thành phố Hồ Chí Minh với 1.756 ca, tiếp đến là Bình Dương 281 ca.
Nâng tổng số ca mắc tại Việt Nam từ khi dịch bắt đầu đến nay lên trên 51.000 ca.